các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cơ quan tổ chức cơ thể thiếu oxy, tình cảm ức chế thì sẽ dẫn đến suy giảm khả năng tình dục tạm thời.
Khi bị bệnh đau dạ dày, chúng ta phải dùng thuốc điều trị.
Trong các loại thuốc trị đau dạ dày, có một số loại có tác dụng phụ, làm ảnh hưởng đến tuyến bài tiết của cơ thể.
Làm cho tuyến bài tiết của âm đạo bị ảnh hưởng.
Do đó có khả năng âm đạo ở nữ giới bị khô và việc quan hệ tình dục sẽ trở nên khó khăn hoặc đau đớn khi quan hệ.
Người bệnh thấy không thoải mái cũng như có thể làm tăng áp lực tinh thần cho bệnh nhân và khiến bệnh dạ dày nặng hơn.
Tương tự, ở nam giới khi bị đau dạ dày, việc dùng thuốc cũng sẽ ảnh hưởng đến ham muốn.
Nếu gồng lên để chiều bạn đời thì sẽ gây tổn thương các cơ quan sinh dục và có thể dẫn đến các rối loạn như rối loạn cương dương, rối loạn xuất tinh, thậm chí là liệt dương.
Tuy nhiên, không phải vì những hạn chế như vậy mà người bệnh đau dạ dày phải kiêng hẳn sinh hoạt tình dục.
Mà tùy theo thể trạng bệnh dạ dày của bệnh nhân ra sao để quyết định có nên quan hệ tình dục hay không.
Trước hết, cần khẳng định rằng bệnh nhân bị đau dạ dày mà vẫn có nhu cầu quan hệ tình dục và sức khỏe vẫn đảm bảo khả năng quan hệ.
Thì vẫn có thể sinh hoạt tình dục bình thường, điều độ và hợp lý, nhẹ nhàng.
Sinh hoạt tình dục hợp lý không những không ảnh hưởng đến tình trạng bệnh.
Mà ngược lại, sinh hoạt tình dục điều hòa lại có tác dụng điều tiết tình cảm, cân bằng sinh lý.
Nhìn từ góc độ này thì sinh hoạt tình dục bình thường thực sự có lợi cho việc điều trị viêm lết dạ dày.
Tránh quá mạnh bạo, dễ gây mệt mỏi và ảnh hưởng tới sức khỏe.
Cần lưu ý, khi bị đau dạ dày nặng hơn thì việc quan hệ tình dục được khuyên tiết chế.
Hoặc tạm dừng cho đến khi bệnh thuyên giảm hoặc khỏi hẳn.
Nếu không điều tiết hoạt động tình dục hoặc quá ham sinh hoạt tình dục.
Có thể khiến các triệu chứng viêm lết nặng nề hơn hoặc dẫn đến viêm lết ra máu.
Bệnh nhân nữ bị viêm lết dạ dày có triệu chứng không nghiêm trọng.
Có thể mang thai, sinh đẻ và cho con bú bình thường.
Lý do nên hạn chế quan hệ tình dục khi bị đau dạ dày.
Bệnh nhân bị đau dạ dày thường xuyên và nặng có thể bị xuất huyết, thiếu máu.
Dinh dưỡng cơ thể kém, thể lực yếu, căng thẳng và lo âu.
Nên chức năng tình dục cũng bị suy giảm tạm thời.
Do đó, không nên gượng ép quan hệ tình dục trong tình trạng này.
Khi triệu chứng viêm lết dạ dày biểu hiện rõ rệt và có xu hướng nặng dần.
Các trường hợp viêm loét dạ dày cấp tính như thủng dạ dày, nôn ra máu.
Đương nhiên không thể quan hệ tình dục được.
Các triệu chứng bệnh dạ dày mạn tính như người có môn vị bị tắc nghẽn.
Hoặc nhiều lần bị đen cứng lại, vẫn có ham muốn tình dục.
Nhưng vì thể lực kém nên ham muốn tình dục bị suy giảm dần.
Số lần sinh hoạt tình dục cũng theo đó mà ít đi.
Với bệnh nhân nhiều lần xuất huyết dạ dày.
Nên cẩn thận hơn trong sinh hoạt tình dục, không nên miễn cưỡng.
Bệnh nhân nên đợi bệnh tình khá hơn rồi khôi phục lại hoạt động tình dục cũng chưa muộn.
Để tránh tiêu hao thể lực quá nhiều.
Có thể xem xét đến việc lựa chọn tư thế quan hệ phù hợp với bản thân.
Đề phòng tiêu hao thể lực nhiều sẽ dẫn đến trở ngại cho quá trình làm lành bệnh và tâm lý.
Sau khi phẫu thuật dạ dày, bệnh nhân cần có thời gian để nghỉ ngơi.
Và cơ thể có thể phục hồi trạng thái ban đầu.
Trong thời gian này, tốt nhất không nên quan hệ tình dục.
Tránh làm các vết thương sau phẫu thuật bị tác động mạnh.
Dẫn đến chảy máu hoặc nhiễm khuẩn, tạo điều kiện cho vi khuẩn xâm nhập.
và làm bệnh lâu khỏi hay nặng hơn.
Theo các bác sĩ, bệnh nhân bị đau dạ dày dù ở giai đoạn nào đi nữa.
Thì cũng nên cẩn trọng trong việc quan hệ tình dục.
Không nên miễn cưỡng quan hệ khi tinh thần chưa sẵn sàng, sức khỏe chưa ổn định.
Tốt nhất nên để bệnh thuyên giảm hẳn rồi hãy thực hành quan hệ tình dục.
Nếu việc dùng thuốc ảnh hưởng đến khả năng tình dục thì người bệnh không nên lo lắng. Kịp.
Đến bệnh viện để gặp bác sĩ, có hướng cho đổi thuốc khác.
Người bệnh không được bỏ thuốc điều trị giữa chừng.
Việc tự ý bỏ thuốc giữa chừng sẽ khiến triệu chứng bệnh nặng hơn.
Khi bệnh nặng hơn thì khả năng tình dục sẽ giảm hơn.
Và việc điều trị sau này sẽ rất khó khăn.
Bình thường sau khi dừng thuốc một năm.
Chức năng tình dục có thể khôi phục lại hoàn toàn.
Chú ý, với bệnh nhân nữ sau khi dùng thuốc.
Nếu phát hiện âm đạo bị khô, ảnh hưởng đến sinh hoạt tình dục.
Thì có thể bôi một lớp gel bôi trơn lên miệng âm đạo sẽ cải thiện rất nhiều.
Sau bao lâu từ khi khỏi COVID-19 thì có thể quan hệ tình dục?
Đây là một câu hỏi mà nhiều cặp đôi và cặp vợ chồng đang thắc mắc.
Tôi được xác định mắc COVID-19 và đã âm tính với SARS-CoV-2.
Đến nay, bước sang ngày thứ tư khỏi bệnh.
Tuy nhiên, tôi vẫn chưa sẵn sàng cho việc quan hệ vợ chồng.
Chúng tôi không bị mắc.
Sau khi mắc Covid-19, tôi vẫn ho nhiều.
Vì thế tôi khá lo ngại và luôn có cảm giác đề phòng, sợ lây sang chồng.
Tôi thực sự lo ngại đến sức khỏe hậu Covid-19.
Chị L ở phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm chia sẻ.
Cũng tương tự như chị L, vợ chồng T ở phường Liễu Giai, quận Ba Đình cho biết.
Cả gia đình anh, bốn người đều dương tính và đến nay đã khỏi.
Tuy nhiên, kể từ sau khi khỏi Covid-19.
Việc quan hệ của vợ chồng anh rất chểnh mảng.
Phần vì không cảm thấy hứng thú.
Phần vì lo hoạt động mạnh sẽ ảnh hưởng đến sức khỏe hậu Covid-19.
Nên không dám hành động.
Tâm sự của hai gia đình trên không phải hiếm.
Bởi hiện nay có rất nhiều cặp vợ chồng rơi vào tình trạng lo lắng như vậy.
Bên cạnh những người như chị L hay vợ chồng chị T.
Thì chị O ở Nghĩa Đô, Cầu Giấy chia sẻ.
Do mắc bệnh mà không có triệu chứng nên âm tính được 3 ngày.
Thì vợ chồng anh chị đã thử nghiệm bằng cách quan hệ nhẹ nhàng.
Vừa làm vừa nghe cơ thể.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch như khuyến cáo.
Việc quan hệ tình dục ở thời điểm sau khi khỏi covid mười.
Cũng rất thú vị và là trải nghiệm mới.
Nhưng đồng thời cũng mang lại một chút cảm giác sợ hãi.
Các chuyên gia khuyến cáo quan hệ tình dục an toàn nhất.
Là sau 14 ngày kể từ khi mắc COVID-19.
Nếu sức khỏe ổn định, không có dấu hiệu mệt mỏi.
Hay phải gắng sức trong một số hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, vẫn phải sử dụng các biện pháp phòng tránh.
Như sử dụng bao cao su.
Nam giới sau khi mắc COVID-19 nên chú ý lắng nghe cơ thể của mình.
Đặc biệt trong chuyện chăn gối.
Nếu có những dấu hiệu bất thường về sức khỏe.
Thì nên đi khám tại các cơ sở y tế để được thăm khám.
Các bác sĩ chuyên khoa sẽ tùy trường hợp.
Mà thực hiện một số xét nghiệm đánh giá như.
Như hormone testosterone, siêu âm Doppler.
Mạch máu dương vật, đường máu, mỡ máu.
Chức năng thận để có hướng điều trị phù hợp nhất.
Bên cạnh đó, thay đổi lối sống cũng là một biện pháp.
Cải thiện sức khỏe và chức năng tình dục hiệu quả.
Có thể kể đến như không hút thuốc lá, không rượu bia.
Không sử dụng các chất kích thích, chất gây nghiện.
Tập thể dục ít nhất 15 đến 20 phút mỗi ngày.
Tập các bài cải thiện thông khí phổi.
Ăn nhiều hoa quả, chất xơ, hạn chế ăn nhiều chất béo.
Thức ăn nhanh, đồ chiên rán, mỡ hay nội tạng động vật.
Chia sẻ về điều này dưới góc độ là bác sĩ chuyên khoa nam học.
Thạc sĩ, bác sĩ Nguyễn Thế Lương.
Phó Giám đốc Bệnh viện Thận Hà Nội cho biết.
Trên thế giới đã có nghiên cứu và đưa ra một số bằng chứng.
Cho thấy tổn thương tinh hoàn do covid.
Việc tổn thương tinh hoàn như vậy sẽ ảnh hưởng tới.
Ham muốn tình dục, sự cương cứng và khả năng sản xuất tinh trùng.
Mặc dù vậy, chưa có nghiên cứu nào chứng minh hay đưa ra kết luận.
Là sau khi khỏi Covid-19 có nên kiêng quan hệ tình dục hay không?
Hoặc không quan hệ tình dục được ngay.
Điều quan trọng là các cặp vợ chồng phải lắng nghe cơ thể của mình.
Nếu cảm thấy cơ thể khỏe mạnh và sẵn sàng cho cuộc yêu.
Thì có thể vào cuộc.
Mặc dù vậy, các cặp vợ chồng vẫn nên thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Như thay đổi tư thế, đeo khẩu trang, bác sĩ Lương khuyến cáo.
Liên quan đến vấn đề này, bác sĩ Phan Chí Thành.
Chuyên gia về tình dục nữ, phó giám đốc Trung tâm Đào tạo.
Và chỉ đạo tuyến Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Cũng cho hay nếu như nghiên cứu cho thấy có bằng chứng ảnh hưởng.
Đến tổn thương tinh hoàn do COVID-19.
Thì một số nghiên cứu trên thế giới đã chỉ ra rằng.
Không phát hiện tổn thương hay ảnh hưởng gì của SARS-CoV-2.
Lên buồng trứng của người phụ nữ.
Như vậy, chị em được bảo vệ rất cao.
Còn đối với việc quan hệ tình dục sau khi đã khỏi covid mười chín.
Theo quan niệm cá nhân của bác sĩ Thành.
thì cơ thể đã khỏi và sức khỏe ổn định.
Chị em có thể hoàn toàn quan hệ tình dục bình thường.
Mà không phải quá lo lắng về hậu Covid-19.
Tuy nhiên, để đảm bảo an toàn.
Thì cặp đôi cũng cần cân nhắc và áp dụng một số biện pháp phòng dịch.
Theo khuyến cáo, khi cảm thấy chưa thực sự an toàn phòng dịch cho bạn tình.
Và tất nhiên cũng cần quan tâm đến các biện pháp phòng tránh thai.
Việc quan hệ tình dục theo đúng nhu cầu và ham muốn.
Sẽ kích thích sảng khoái tinh thần.
Sau những ngày phải cách ly tù túng vì Covid-19.
Về vấn đề nhiều chị em lo lắng.
Khi cảm thấy sức khỏe giảm sa sút sau khi mắc covid 19.
Và liệu nếu quan hệ tình dục có thể để lại hậu quả xấu gì cho sức khỏe?
Bác sĩ Thành chia sẻ.
Với những trường hợp như vậy.
Cần có sự tư vấn của bác sĩ chuyên khoa.
Bác sĩ sẽ thực hiện một số bài test sức khỏe.
Khi gắng sức như kiểm tra nhịp tim có tăng hay không.
Từ đó đưa ra lời khuyên để quan hệ tình dục phù hợp với sức khỏe của từng người.
Trước đó, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh Hoa Kỳ.
CDC Hoa Kỳ cũng đưa ra khuyến cáo.
Người đã khỏi COVID-19 khi quan hệ tình dục.
Vẫn nên sử dụng các biện pháp bảo vệ.
Như bao cao su, tắm rửa sạch sẽ và thậm chí là đeo khẩu trang.
Theo các chuyên gia, vẫn cần thêm bằng chứng để xác định.
Virus SARS-CoV-2 có lây qua đường tình dục hay không.